Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng cùng đoàn công tác đã kiểm tra công tác phòng chống tham nhũng tại Lâm Đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh công tác phòng chống tham nhũng là công việc thường xuyên tại các địa phương.
Trong đó có Lâm Đồng. Do vậy, trong đợt công tác này, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Quán triệt các nội dung quan trọng liên quan đến sự lãnh đạo chỉ đạo của Tỉnh ủy Lâm Đồng đối với công tác phòng chống tham nhũng.
Quán triệt triển khai thực hiện các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Kết quả thực hiện các giải pháp phòng ngừa tham nhũng tại địa phương.
Đại tướng Tô Lâm cũng cho rằng những giải pháp trọng tâm cần tập trung thực hiện trong thời gian tới tại Lâm Đồng nói riêng.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, nhất là trong phát hiện xử lý tham nhũng.